Tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt diễn ra các trận bán kết nội dung đôi nam đôi nữ và các trận đơn nam đơn nữ.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Cả bốn trận bán kết đôi, các đội góp mặt vào trận cuối giành ngôi vương đều thắng với tỷ số 3-0.
Đáng chú ý là cuộc tái đấu giữa cặp đôi nam đương kim vô địch và á quân giải năm ngoái. Ở nội dung đôi nam, đôi đương kim vô địch Tuấn Quỳnh Anh Tú đến từ Hà Nội vẫn thể hiện sức mạnh và kinh nghiệm thi đấu tại các giải lớn và giành chiến thắng khá dễ dàng trước cặp đôi Anh Hoàng.
Là cuộc so tài giữa cặp đôi Thành phố Hồ Chí Minh, Mỹ Trang, Lê Đình Duy gặp Nguyễn Thị Nga, Lê Đình Đức đến từ Hà Nội.
Các trận chung kết nội dung đánh đôi diễn ra tối nay ngày 26 tháng 5 tại nhà thi đấu Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả những trận đấu bùng nổ, kịch tính và những đường bóng cảm xúc.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 diễn ra đến ngày 27 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.